Sáp nhập các đơn vị hành chính cấp xã là giải pháp tinh gọn bộ máy theo tinh thần của nghị quyết 18 của Trung ương.
Tuy nhiên, sau khi các xã đã sắp xếp lại thì các cán bộ dôi dư sẽ được sắp xếp như thế nào?
Đây là câu hỏi được đặt ra tại hội thảo lấy ý kiến để góp ý cho dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Chính phủ.
Về sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện và xã đến năm 2020. Hội thảo do Bộ Nội vụ tổ chức vào sáng nay.
Tại hội nghị, nhiều vấn đề như xem xét, điều chỉnh đơn vị hành chính liền kề để thuận tiện cho sinh hoạt của người dân và quản lý của chính quyền.
Chế độ chính sách khi nhập các xã, hỗ trợ giải quyết thế nào được đặt ra.
Nhiều địa phương đề nghị Bộ Nội vụ ban hành các văn bản hướng dẫn chế độ giải quyết chính sách tổng thể, có bước chuyển tiếp, có lộ trình 5 năm.
Về việc sắp xếp cán bộ sau 5 năm sáp nhập, một số địa phương cho rằng phải tính tổng thể tất cả các xã trong cả huyện.
Để phân bổ cân đối đều. Đại diện của Bộ Nội vụ cho rằng khi sắp xếp lại phải thực hiện theo quy định hiện hành, bảo đảm sự ổn định, thống nhất.
Về đội ngũ cán bộ cao cấp các xã, lãnh đạo cấp xã sau khi sáp nhập các xã thời gian đầu phải chấp nhận số lượng bằng tổng số các đơn vị sáp nhập lại.
Nhưng trong vòng 5 năm phải thực hiện đúng quy trình.
Việc sắp xếp phải bảo đảm hiệu quả nhưng có sự ổn định và không làm ảnh hưởng đến cơ quan hành chính nhà nước, phục vụ tốt nhu cầu của người dân.